Bộ Tài chính vừa ban hành thông tư hướng dẫn kiểm soát, thanh toán các khoản chi ngân sách nhà nước qua kho bạc nhà nước.
Theo đó, thực hiện thanh toán trước, kiểm soát sau là hình thức thanh toán áp dụng đối với từng lần thanh toán của các hợp đồng thanh toán nhiều lần.
Trừ lần thanh toán cuối cùng, trong đó kho bạc nhà nước tiếp nhận hồ sơ và làm thủ tục thanh toán cho đối tượng thụ hưởng.
Trong thời hạn một ngày làm việc kể từ khi nhận đủ hồ sơ hợp lệ, hợp pháp.
Thông tư hướng dẫn cụ thể về kiểm soát chi đối với mua sắm tài sản công, trong đó có ô tô công.
Về thủ tục hành chính thuộc lĩnh vực kho bạc nhà nước, thông tư quy định kho bạc nhà nước phải chấp hành đúng quy định tại khoản 3 điều.
5, Nghị định số 11. Bên cạnh đó, Kho bạc Nhà nước phải thực hiện kiểm tra, kiểm soát tính hợp pháp, hợp lệ của các hồ sơ.
Chứng từ và từ chối thanh toán đối với các trường hợp không đảm bảo theo quy định. Thông tư này có hiệu lực từ ngày 6 tháng 8 tới.